Tại Phú Yên, mới đây đã diễn ra hội nghị triển khai nhiệm vụ xây dựng phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc hai nghìn.
Gắn với cuộc vận động học tập và làm theo tấm gương đạo đức Hồ Chí Minh và chương trình mục tiêu quốc gia xây dựng nông thôn mới.
Nhiệm vụ đặt ra trong thời gian tới cho Công an tỉnh Phú Yên là phải chú trọng đa dạng hóa hoạt động tuyên truyền.
Vận động các tầng lớp nhân dân và nhân rộng các mô hình về an ninh trật tự đã thực hiện có hiệu quả tại các khu dân cư.
Phối hợp chặt chẽ với các cơ quan, doanh nghiệp, trường học thực hiện các biện pháp khắc phục sơ hở trong công tác bảo vệ.
Giảm tình trạng vi phạm an toàn giao thông, trộm cắp tài sản, cố ý gây thương tích trong học sinh, sinh viên.